Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Bất động sản thành phố tổ chức hội thảo phát triển nhà ở xã hội, nhà ở thương mại giá rẻ thành phố Hồ Chí Minh.
Để huy động các nhà đầu tư, các doanh nghiệp bất động sản tham gia thực hiện các dự án nhà ở xã hội, nhà ở thương mại giá rẻ.
Xây dựng lại các trung cư cũ, di rời, tái định cư, chỉnh trang nhà trên và ven kênh rạch thành phố.
Đến tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị chính phủ cho thí điểm xây dựng, đầu tư phát triển dự án căn hộ cho thuê.
Nhà trọ, phòng trọ cho thuê có diện tích dưới 25 m hai, xin miễn giảm tiền sử dụng đất, tiền thuê đất cho các dự án nhà ở xã hội.
Và cả dự án căn hộ nhà ở thương mại cho thuê giá rẻ, khoảng từ 1,5 đến 3 triệu đồng một tháng.
Cho phép những người đã sử dụng nhà ở xã hội từ 10 năm trở lên khi bán nhà không phải nộp bổ sung tiền sử dụng đất.
Dự kiến đến năm 2020 sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng 30.000 căn, trong đó có 20% dành để cho thuê, 60% căn hộ để bán trả góp dài hạn, 20.
Căn hộ dành cho chủ đầu tư bán thương mại để bù đắp chi phí.
Thành phố cũng sẽ xây dựng lại hoặc sửa chữa nâng cấp tối thiểu 50% trong tổng số 473 trung cư cũ đã được xây dựng từ trước những năm 1975.
Với tổng số khoảng trên 35 căn hộ mới và triển khai thực hiện các dự án di rời tái định cư trên 20 căn nhà trên và ven các kênh rạch.
Có giá bán khoảng từ 700 triệu đến 1 tỷ đồng.